Thời gian qua, các vụ án nghiêm trọng có chiều hướng diễn biến phức tạp, liên tiếp xảy ra nhiều vụ đối tượng sử dụng vũ khí nóng, cướp ngân hàng tại nhiều địa phương trên cả nước.

Vụ cướp ngân hàng, Nguyễn Tấn Phát, sinh năm 1997, ngụ phường Thành Tâm, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, đã nghiên cứu kỹ lưỡng trước khi ra tay. Theo đó, khoảng 10 giờ 30 phút ngày 17 tháng 4 năm 2023, Phát điều khiển xe máy đến dựng tại hẻm nhà dân cạnh phòng giao dịch Sacombank Bầu Bàng, quốc lộ 13, thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, rồi đi bộ vào ngân hàng, ngồi ở ghế tầng trệt quan sát.
Một giờ sau, khi ngân hàng chuẩn bị đóng cửa, Phát vẫn chưa đi với lý do đang chờ bạn.
Khi nhân viên bảo vệ bấm cửa cuốn, đóng phòng giao dịch, Phát lấy khẩu súng bắn một phát chỉ thiên lên trần nhà.
Nam thanh niên 26 tuổi ném túi về phía chị DTCC.
C, thủ quỹ ngân hàng, rồi leo lên quầy giao dịch nói, tiền này không phải của chị, tiền của ngân hàng, chị không đưa là chị chết.
Lo sợ đến tính mạng, chị C lấy nhiều cọc tiền từ tủ bỏ vào túi của Phát.
Cùng thời điểm đó, tên cướp chĩa súng về phía anh LHP, bảo vệ ngân hàng đang bấm công tắc cửa cuốn.
Phát yêu cầu anh P mở cửa.
Do không thực hiện theo yêu cầu, nhân viên bảo vệ bị tên cướp bắn một phát vào lưng.
Sau khi bị bắn, anh P quay lại ôm và vật Phát xuống đất.
Cùng lúc đó, lực lượng công an huyện Bầu Bàng kịp thời có mặt khống chế tên cướp.
Sau khi khống chế, công an thu giữ gồm khẩu súng dạng ổ xoay.
Trong ổ không có đạn, túi màu đen bên trong chứa nhiều cọc tiền hơn 700 triệu đồng.

Những anh mà đã từng làm bảo vệ ở những cái công ty khác có đầy đủ nghiệp vụ quy trình.
Bên cạnh đó thì đơn vị cũng gửi những anh bảo vệ này đi tập huấn ở Sacombank hội sở ngân hàng.
Bên cạnh đó thì cũng gửi về cho lực lượng công an của tỉnh mình để hỗ trợ đào tạo thêm.
Nên là trong quá trình xảy ra thì mấy ảnh cũng không có quá bỡ ngỡ với cái chuyện cướp tại hiện trường.
Tại cơ quan công an, Phát khai nhận vay ngân hàng hơn 20 triệu đồng nhưng không có khả năng chi trả.
Anh ta và gia đình nhiều lần bị đòi nợ, hăm dọa.
Để thực hiện ý định đi cướp, Phát lên mạng xã hội đặt mua khẩu súng kiểu rulo bắn đạn thể thao với giá 5 triệu đồng cùng 20 viên đạn.
Tiếp đó, Phát đi khảo sát các ngân hàng nằm trên quốc lộ 13 từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Phước để lựa chọn ngân hàng vắng vẻ.
Ngày 13 tháng 4, Phát quyết định thực hiện ý định của mình tại chi nhánh ngân hàng Sacombank Bầu Bàng. Khi đến đây, Phát không dám thực hiện và
Từ bỏ ý định của mình, sau khi về nhà và thể hiện quyết tâm của mình, ngày 17 tháng 4, Phát đi gây án thì bị bắt giữ. Đối tượng đã xác định là cướp ngân hàng.

sau khi về nhà và thực hiện quyết tâm của mình ngày mười bảy tháng bốn phát bị gây án thì bị bắt giữ
Đang nợ tiền là vay qua app là bị là dí nợ cho nên là đối tượng thực hiện cái hành vi đến cùng.
Trong vụ việc xảy ra tại Đà Nẵng, nghi can bị bắt giữ là Lê Phú Cao, sinh năm 1991.
Chú xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Sau khi trích xuất camera an ninh tại phòng giao dịch ngân hàng và các tuyến phố lân cận.
Công an thành phố Đà Nẵng xác định đối tượng gây án là một nam thanh niên đeo khẩu trang.
Mặc quần jean và áo khoác chống nắng màu xanh sẫm, có mũ trùm đầu.
Đối tượng sử dụng xe gắn máy hiệu Yamaha Noza Grande màu xám, biển số giả.
Khi bị bắt giữ, đối tượng Lê Phú Cao im lặng.
Tuy nhiên sau đó, tại cơ quan công an, Lê Phú Cao đã khai chỗ cất giấu tiền.
Khi bị bắt, đối tượng đang có mặt tại phòng trọ trên địa bàn phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Số tiền đối tượng cướp được tại ngân hàng là 660 triệu đồng.
Trước đó, khoảng 11 giờ ngày 20 tháng 4 năm 2023.
Một đối tượng đã thực hiện hành vi cướp ngân hàng tại đường Đống Đa, thành phố Đà Nẵng.
Khi đối tượng vào ngân hàng đã đe dọa và yêu cầu nhân viên đưa tiền.
Thời điểm này, ngân hàng có 6 nhân viên, bao gồm cả bảo vệ ngân hàng.
Sau khi chất đầy tiền từ hai quầy giao dịch và bao ni lông.
Liền lên xe bỏ trốn.
Theo cơ quan điều tra, bản thân đối tượng Cao có trình độ về công nghệ thông tin.
Từ năm lớp 9 đã kéo trộm dây mạng Internet về nhà và đã bị xử lý.
Đối tượng có trình độ đại học và từng làm cho những công ty du học.
Đối tượng nghiện cày game nhưng bản thân muốn đi xuất khẩu lao động.
Để chứng minh năng lực tài chính phải có tiền.
Nên đối tượng thực hiện hành vi cướp ngân hàng.
Các đối tượng cướp giật.
Tài sản thường trong lứa tuổi thanh niên.
Không có việc làm.
Nhiều đối tượng là đã mắc vào tệ nạn xã hội.
Như là cờ bạc, như nghiện ma túy.
Đặc biệt là cờ bạc và nghiện ma túy.
Nhiều đối tượng do sự thúc bách phải trả nợ cái tiền đánh bạc.
Và đi nảy ý định cướp ngân hàng.
Rồi những đối tượng sử dụng ma túy.
Để đáp ứng được cái nhu cầu ma túy.
Cơ thể, chúng không có cách nào khác phải thực hiện các hành vi phạm tội.
Trong đó có hành vi cướp giật.
Theo cơ quan công an.
Lực lượng công an tiếp tục phối hợp ngành ngân hàng.
Rà soát, tăng cường thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Nhất là khâu làm nhiệm vụ của lực lượng bảo vệ tại các chi nhánh.
Điểm giao dịch trên địa bàn.
Đồng thời, ngành ngân hàng cũng nên điều chỉnh các quy định làm việc tiếp khách.
Hạn chế các sơ hở để đối tượng trộm cắp, cướp lợi dụng hoạt động.
Tăng cường các biện pháp kiểm tra, kiểm soát khách hàng đến giao dịch.
Không cho người đội mũ trùm kín đầu và mặt vào ngân hàng.
Góp phần phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm cướp ngân hàng.